Giá trị của cây tre. Thống kê 6 tháng đầu năm, tổng doanh thu và lượt đăng ký dịch vụ xem nội dung online trả phí đang nghiêng lợi thế về doanh nghiệp nội địa.
Tuy nhiên, riêng lĩnh vực phim ảnh, các tập đoàn nước ngoài gần như chiếm thế thượng lưu.
Cơ quan kiểm duyệt đánh giá đang có sự bất bình đẳng về nội dung khi phát hành phim OTT tại Việt Nam.
Nên đang lên dự thảo xây dựng một trung tâm phát hành phim trực tuyến, dân gỡ nút thắt này.
Số liệu thống kê mới nhất của Bộ Thông tin và Truyền thông về lĩnh vực truyền hình trả tiền qua Internet OTT TV.
Cho thấy doanh thu trong 6 tháng đầu năm 2022 đạt 370 tỷ đồng, dự kiến cả năm đạt 740 tỷ đồng.
Tuy nhiên, doanh thu của các dịch vụ xuyên biên giới trong cùng lĩnh vực là rất lớn.
Đạt lần lượt là 2.610 tỷ đồng trong 6 tháng và ước đạt 5.221 tỷ đồng trong cả năm 2022.
Là đơn vị quản lý, đồng thời sở hữu lượng nội dung phim ảnh.
Bao gồm phim truyện, tài liệu, hoạt hình, cất kho lên đến hàng chục nghìn.
Cục Điện ảnh trong ngày 5 tháng 8 đã chính thức lấy đóng góp để thành lập trung tâm phát hành phim trực tuyến.
Quốc gia tham gia vào cuộc đua OTT đầy tiềm năng này.
Nhưng mà nhìn rộng hơn, nhìn rộng hơn rất là lớn trong cái xu thế chung của khu vực và thế giới.
Thì là cái xu thế số hóa là cái chuyện không thể tránh khỏi.
Và khi một cái cục quản lý ngành điện ảnh đã có những cái suy nghĩ và những cái động thái.
Để đặt mình vào trong cái xu thế phát triển chung này thì tất nhiên về mặt ý tưởng thì nó rất là hay.
Nhưng mà đây là một cái đề án rất là lớn, đặc biệt là khi chúng ta sẽ sống trên một cái nền tảng số.
Thay đổi về hành vi, thay đổi về tư duy và cái sự liên kết chặt chẽ.
Theo một cái định dạng khác giữa các cục quản lý.
Đối với cái chuyện phát hành phim trên nền tảng số.
Động thái thành lập trung tâm phát hành OTT quốc gia bước đầu đi kèm mục tiêu.
Là tăng nhanh tỷ lệ số hóa phim ảnh lưu trữ để phục vụ cho giáo dục.
Thực tế không thể phủ nhận là phim ảnh chiếu OTT vẫn là cuộc cạnh tranh.
Giữa các đơn vị tư nhân trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, sự ra đời của trung tâm cùng quan tâm của Cục Bản quyền tác giả tham gia.
Đang đặt ra kỳ vọng cho nhà làm phim và nhà phát hành.
Về việc bảo vệ doanh thu phim Việt chiếu trực tuyến.
Đơn cử như câu chuyện của Cục Điện ảnh Hàn Quốc trong nhiều năm.
đã cùng với Hội đồng điện ảnh nước này rà soát hành vi xâm phạm bản quyền.
Của các nhà sản xuất phim nội địa.
Dĩ nhiên nguồn lực tài chính và công cụ cho dự án giám sát này không hề nhỏ.
chúng tôi sẽ tìm hiểu được những điều quý vị có thể giúp cho các nhà làm phim
Có thể yên tâm mà đưa phim của mình lên cái nền tảng số.
Sự liên kết không chỉ trong khu vực, trong nhà nước mình nữa.
Mà nó phải là liên kết vùng, liên kết với các quốc gia khác.
Bởi vì một khi cái sản phẩm của mình nó lên trên nền tảng số.
Thì cái ranh giới địa lý về mặt hành chính địa lý nó không còn chính xác được nữa.
Nó là một cái không gian biên giới khác.
Thì chúng ta phải nhìn trước được những cái vấn đề đó để có cái sự liên kết.
Với cả các quốc gia khác trong khu vực.
Thực tế ở nhiều quốc gia khi tham gia vào hoạt động phổ biến phim.
Dù là ở bên cung hay bên cầu, trong các ngôi trường, rạp chiếu phim, trên sóng truyền hình.
Cũng như là trên không gian mạng đều thuộc đối tượng chịu sự quản lý của nhà nước.
Hay xã hội dưới những phương thức, hình thức có thể trực tiếp hoặc có thể gián tiếp.
Phân loại phim theo quy định hành chính hay là phân loại phim theo hình thức tự nguyện.
Phim phổ biến trên không gian mạng áp dụng phân loại độ tuổi.
Tương tự hay là kết quả phân loại phim chiếu rạp.
Nhưng tác động kinh tế của nó đến hoạt động điện ảnh, truyền thông.
Mới là cái vấn đề mà thu hút được nhiều sự quan tâm của các nhà quản lý.
Hiện tại, lĩnh vực OTT TV tại Việt Nam đang có 22 doanh nghiệp trong nước cung cấp.
Với những cái tên nổi trội như VieON, Galaxy Play, MyTV, NextTV, FPT Play.
Bên cạnh đó còn có hàng loạt dịch vụ xuyên biên giới như Netflix, Apple TV, iQIYI, iFlix.
Với mạng lưới phát hành này thì mục tiêu doanh thu phim Việt đạt 125 triệu đô.
Vào năm 2030 là khả thi.
Tuy nhiên, câu chuyện tồn tại là thống nhất trong cơ chế phân loại và kiểm định.
Vẫn còn có tranh luận về quy định tiền kiểm hay hậu kiểm đối với phim phát hành OTT.
Nếu cơ chế tiền kiểm nặng tính hành chính còn tồn tại.
Thì các nhà sản xuất Việt Nam vẫn rơi vào cuộc cạnh tranh bất bình đẳng.
Về nội dung, khó bứt phá về doanh thu.
Thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh của ông Ma Xuân Đông, 53 tuổi.
Làm việc tại phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc bị lừa đảo qua nhiều lần gọi điện.
Thủ đoạn của các đối tượng tinh vi hơn.
Dẫn dụ nạn nhân bằng nhiều hình thức để chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Ông Ma Xuân Đông cho biết ngày 9 tháng 7 vừa qua.
Ông nhận được cuộc điện thoại từ số máy di động.
Với nội dung thuê bao của ông sẽ bị cắt do trùng với một người chuyên phá rối lừa đảo.
Sau đó nối máy cho ông gặp một người tự giới thiệu là công an thành phố Đà Nẵng.
Các đối tượng yêu cầu ông Đông gửi hình chụp căn cước công dân.
Sau đó gửi một đường link để ông bấm vào và làm theo hướng dẫn.
chúng tiếp tục nói chuyện
Về đường dây mua bán ma túy rửa tiền và đưa ra lệnh bắt bị can có tên ông Đông.
Yêu cầu gửi hình ảnh có giấy tờ liên quan đến tài chính thẻ ngân hàng để chúng xác minh.

vì lo sợ ông đông làm theo hướng dẫn và nhiều lần chuyến tiền vào chính tài khoản của mình tại ngân hàng bidv
Vì lo sợ, ông Đông làm theo hướng dẫn và nhiều lần chuyển tiền vào chính tài khoản của mình tại ngân hàng BIDV.
Sau nhiều lần bị hối thúc, ông Đông ra ngân hàng kiểm tra thì phát hiện gần 1,8 tỷ đồng trong tài khoản đã không còn.
Ngày 5 tháng 8, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đã tiếp nhận thông tin trình báo của ông Đông.
Cái kẻ lừa đảo họ tiến hành họ gọi, họ đã nghiên cứu cái nạn nhân rất kỹ.
Ngày tháng năm sinh, số điện thoại, địa chỉ nhà, rồi các cái thông tin tài khoản ngân hàng.
Và họ nói ra, họ đặt ra một kịch bản vào trong một câu chuyện họ dẫn dắt.
Và cứ thế là trong quá trình nói thì sẽ có một cái đội ngũ gửi những cái đường link.
Vào trong cái có thể là Zalo hoặc là Viber hoặc là tin nhắn cho nạn nhân.
Khi mà click vào đường link thì kẻ lừa đảo sẽ đưa ra những cái trang giao diện của những cái trang web.
Và cung cấp mã OTP thì đó là gì?
Cái đó là những cái thông tin có thể chuyển tiền và.
Trong một tích tắc là những cái kẻ lừa đảo họ chuyển tiền và nạn nhân sẽ mất toàn bộ tiền.
Cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án khẳng định.
Không làm việc qua điện thoại với người dân.
Việc gọi điện tự xưng công an công quyền, sau đó hù dọa là chiêu trò của các đối tượng.
Nhằm khai thác thông tin cá nhân, từ đó đánh cắp tài khoản ngân hàng chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và chủ động bảo vệ tài khoản của mình với các nguyên tắc sau.
Thứ nhất, không cung cấp mật khẩu và mã xác thực OTP của thẻ ngân hàng cho bất kỳ ai.
Kể cả nhân viên ngân hàng với bất cứ hình thức nào.
Thứ hai, không đăng nhập vào bất kỳ đường link nào do người lạ gửi.
Thứ ba, không quét các QR code không rõ nguồn gốc hoặc khi chưa nắm rõ thông tin.
Thứ tư, không cho mượn hoặc cho phép người khác sử dụng tài khoản ngân hàng.
Thứ năm, không để lại số điện thoại, chứng minh nhân dân, hình ảnh thông tin tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
còn bây giờ hôm nay xin chào và hẹn gặp lại